Số ca dương tính COVID-19 trong ngày ở Tây Ninh tăng cao nhất từ trước đến nay với 703 ca ghi nhận trong ngày 14 tháng 11, trong đó có 697 ca phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng.
Ngày 15 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Tây Ninh cho biết, tình hình dịch COVID-19 tại Tây Ninh ghi nhận trong ngày 14 tháng 11 có tới 703 ca dương tính COVID-19, trong đó có đến 697 ca phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng.
Đây là con số ca nhiễm covid 19 tăng cao nhất từ trước đến nay ghi nhận ở tỉnh này. Hiện còn gần 400 ca khác đang nghi nhiễm.
Theo CDC Tây Ninh, ngoài 32 ca mắc covid mười chín là người ngoài tỉnh thì 617 ca còn lại ghi nhận tại 9 trên 9 huyện thị xã thành phố trong tỉnh.
Hiện, Tây Ninh đang phong tỏa 223 khu vực liên quan đến các ca F0. Đồng thời, tỉnh cũng thực hiện cách ly tập trung tổng cộng 2.074 người và cách ly tại nhà, nơi cư trú 6.795 người.
Liên quan đến tình hình tiêm vaccine ngừa covid mười chín, theo CDC Tây Ninh, tính đến nay, tỉnh này đã tiêm tổng cộng 1 561 900.
Liều được Bộ Y tế phân bổ, mũi 1 892.447 liều và mũi 2 571.485 liều.
Hiện, Tây Ninh đang triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho 98.489 trẻ em từ đủ 12 đến mười bảy.
Tuổi. Trong ngày 14 tháng 11, ngành y tế địa phương đã tiêm 37.545 liều vaccine cho trẻ em.
Tính đến nay, toàn tỉnh đã ghi nhận 16.663 bệnh nhân covid mười chín, điều trị khỏi và cho xuất viện 12.127.
Bệnh nhân. Trong ngày 14 tháng 11 có 179 người được điều trị khỏi.
Cũng trong ngày, Tây Ninh ghi nhận 4 ca tử vong.
Lũy kế đến nay, Tây Ninh có 189 ca tử vong do covid mười chín và đang điều trị cho 4.300.
Trước tình hình số ca mắc covid mười chín tăng mạnh, tỉnh Tây Ninh buộc phải xiết lại nhiều hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Trong đó, các hoạt động trong nhà.
Ngoài trời, nhất là các hoạt động đông người như đám cưới, hiếu hỉ, tang chế.
Yêu cầu người tham gia tiêm ít nhất một mũi vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Bảo đảm 5K, không tập trung quá 30 người.
Địa phương cấp độ 3, nguy cơ cao màu cam, không tập trung quá 20 người và tạm dừng ở vùng cấp độ 4.
Ở vùng thuộc cấp độ 4 phải hoạt động hạn chế hoặc tạm dừng nhiều hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ, không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Do tình hình covid 19 Tây Ninh đang diễn biến phức tạp.
Các hoạt động hạn chế và tạm dừng gồm có xe khách, vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet, trò chơi điện tử, làm tóc, spa.
Tỉnh Ninh Thuận đã vượt mốc 3 ca nhiễm covid mười chín trong đợt dịch thứ tư.
Ca nhiễm covid mười chín mới được phát hiện tại cơ sở y tế liên tục tăng trong những ngày gần đây.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Ninh Thuận cho biết, liên tục trong 3 ngày gần đây trên địa bàn Ninh Thuận.
Phát hiện nhiều ca nhiễm covid mười chín mới khi khám sàng lọc tại cơ sở y tế.
Cụ thể, vào ngày 12 tháng mười một.
Có 47 ca nhiễm covid mười chín mới thì có đến 22 ca nhiễm khi sàng lọc tại cơ sở y tế.
Ngày 13 tháng 11, trong 39 ca nhiễm covid mười chín thì có đến 24 ca khi khám sàng lọc tại cơ sở y tế.
Đặc biệt, trong ngày 14 tháng 11, có 37 trên 38 ca nhiễm covid mười chín được phát hiện khi khám sàng lọc tại cơ sở y tế.
Đến nay, tỉnh Ninh Thuận đã ghi nhận 3.070 ca nhiễm covid mười.
Trong đó đã có 2 142 bệnh nhân covid mười chín đã khỏi bệnh, có 41 ca nhiễm covid mười chín tử vong.
Hiện còn 887 ca nhiễm đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
CDC Ninh Thuận cảnh báo F1 đang thực hiện cách ly tại nhà phải tuân thủ đúng quy định.
Không tiếp xúc gần dưới 2 mét với người thân, không ra khỏi nhà, luôn mang khẩu trang.
Sinh hoạt ăn ngủ phòng riêng hoặc khu vực xa với các người khác trong gia đình.
Khi có triệu chứng bất thường, gọi điện thoại báo trạm y tế nơi cư trú, không tự ý đi khám bệnh nhiều nơi.
Để hoàn thành tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín mũi một đạt 100 linh.
Và tiêm mũi hai cho người từ mười tám tuổi trở lên đạt trên 95% trước ngày 30 tháng mười một.
Sở Y tế Ninh Thuận khẩn trương triển khai thực hiện một số giải pháp đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Ưu tiên người trên 65 tuổi và trên 50 tuổi.
Đối với những người lớn tuổi không có khả năng di chuyển.
Sẽ được nhân viên y tế đến tận nhà để tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Phúc Thọ, Hà Nội sáng ngày 15 tháng 11.
Thông báo tìm người đã đi trên xe buýt 70A hướng thị xã Sơn Tây Cầu Giấy.
Trong khoảng thời gian từ 5 giờ đến 7 giờ, hướng Cầu Giấy, thị xã Sơn Tây.
Trong khoảng thời gian 16 h đến 18 h các ngày từ ngày bảy đến ngày 14 tháng 11.
Người đã đi tuyến xe buýt trong các khoảng thời gian trên tự cách ly tại nhà.
Và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn hoặc CDC Hà Nội.
Theo số điện thoại 0241022 nhánh 2, 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được hướng dẫn và tư vấn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín quận Ba Đình cũng thông báo.
Tất cả những người từng đến bốn địa điểm nguy cơ sau nhanh chóng liên hệ với cơ quan y tế.
Từ ngày 1 đến 13 tháng 11, tại công ty cổ phần xây dựng số 2, tầng 3 tòa N.
Ba T8, khu ngoại giao đoàn, từ 8 giờ đến 17 giờ 30 phút.
19 h 30 phút ngày 8 tháng 11 tại cửa hàng Vinmart 29A phố Nguyễn Công Hoan.
Ngày 6 tháng 11 tại cửa hàng Vinmart 19 Trúc Khê.
Ngày chín tháng mười một và 11 tháng mười một tại phòng khám đa khoa Vĩnh Hà.
Tối ngày 14 tháng 11, CDC Hà Nội thông báo có.
Hai mươi hai trường hợp dương tính với sars cov hai trong cộng đồng phát hiện ở xã Đồng Quang, huyện Quốc Oai.
Trong 22 ca này, có 4 ca là nhân viên làm việc tại quán cà phê Toàn Hảo.
Thôn Yên Nội, xã Đồng Quang, huyện Quốc Oai.
Số còn lại là F1 của các F hoặc người liên quan đến quán cà phê này.
Đến 20 h 30 phút ngày 14 tháng 11, huyện Quốc Oai ghi nhận thêm 2 ca mắc covid mười chín.
Nâng tổng số ca mắc covid mười chín trên địa bàn huyện Quốc Oai trong ngày 14 tháng 11 lên 24 ca.
Ngay sau khi xác định các trường hợp nhiễm covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Quốc Oai đã ra soát, truy vết.
Bước đầu xác định được 158 trường hợp F1 và đã tiến hành lấy mẫu, đưa đi cách ly tập trung.
Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai thông báo tìm người đã đến quán cà phê Toàn Hảo.
Từ ngày 28 tháng 10 đến 13 tháng 11.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội lưu ý.
Tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một trong các biểu hiện như.
Sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã nơi lưu trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS cov hai miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, từ 18 h ngày 13 tháng 11 đến 18 h ngày 14 tháng 11.
Hà Nội ghi nhận 119 ca covid mười chín.
Trong đó xuất hiện thêm một ổ dịch mới ở Yên Nội, Đồng Quang, huyện Quốc Oai.
Đáng chú ý có nhiều F là nhân viên một quán karaoke.
Tối ngày 14 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Từ 18 h ngày 13 tháng 11 đến 18 h ngày 14 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 119 ca covid mười chín.
Trong đó có 42 ca cộng đồng, 71 ca khu cách ly và 6 ca ở khu phong tỏa.
Các ca bệnh trên phân bố tại 16 trên 30 quận huyện.
Bao gồm Quốc Oai 22 ca, Nam Từ Liêm 16 ca, Hà Đông 16 ca, Ba Đình 14 ca.
Long Biên 10 ca, Gia Lâm 8 ca, Đống Đa 7 ca, Bắc Từ Liêm, Mê Linh mỗi nơi 5 ca.
Cầu Giấy 4 ca, Hai Bà Trưng 3 ca, Thanh Trì 3 ca, Thanh Xuân 3 ca, Hoàn Kiếm.
Hoàng Mai và Tây Hồ mỗi quận một ca. Trong đó, thành phố ghi nhận thêm một ổ dịch.
Mới ở Yên Nội, Đồng Quang, huyện Quốc Oai. Đáng chú ý, ổ dịch mới trên có nhiều trường.
Hợp dương tính là nhân viên tại quán karaoke Toàn Hảo trên địa bàn.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội có 6.043 ca covid mười 9, trong đó có 2.271 ca cộng đồng.
772 ca đã được cách ly. Liên quan tới các ca nhiễm mới, trong tối ngày 14 tháng 11.
Hà Nội phát đi thông báo khẩn tìm người tới hàng loạt địa điểm trên địa bàn thành phố, cụ thể như.
Sau 7 giờ 20 phút ngày 7 tháng 11, cửa hàng bánh mì trên phố Xuân Diệu, Quảng An, Tây Hồ, đối diện.
Đường Đặng Thái Mai, gần tiệm gà rán. 9 giờ ngày 8 tháng 11, cửa hàng Đình Vạn, phố Chùa Vua.
Quận Hai Bà Trưng. 11 h ngày 8 tháng 11, trạm đăng kiểm Nguyễn Khuê, Đông Anh. 10 h ngày 10 tháng 11.
Cửa hàng Đình Vạn, phố Chùa Vua, quận Hai Bà Trưng. 10 giờ ngày 10 tháng 11, hàng phụ tùng Bình Vụ.
Phố Chùa Vua, quận Hai Bà Trưng. 14 h 20 phút ngày 10 tháng 11, nhà hàng Nissan số.
Ngõ 121 Kim Ngưu. 8 giờ ngày 11 tháng 11, cây xăng số 697 Lạc Long Quân, Phú Thượng, Tây Hồ.
20 phút ngày 11 tháng 11, cổng sau điện lực Tây Hồ. 14 h ngày 11 tháng 11, cửa hàng Sửu Xoan.
Phố Đồng Nhân, Hai Bà Trưng. Ngày 11 tháng 11, cửa hàng.
Tháng 6, tập thể Bộ Nông nghiệp Chùa Vua. Ngày 11 tháng 11, cửa hàng Thắng Hàn.
Đại Cổ Việt. Ngày 11 tháng 11, cửa hàng Cường Nguyệt 79 Lê Đại Hành.
9 giờ ngày 12 tháng 11, gara ô tô Huy Anh, số 500 Nguyễn Khoái. 10 giờ.
Năm phút ngày 12 tháng 11, ngõ 121 phố Kim Ngưu.
Khoảng 10 h 30 phút ngày 12 tháng 11, gara ô tô số 10.
mười bốn h ngày mười hai tháng mười một đến gara quy đê ngõ sáu mươi tám dương đình nghệ
Hai tháng 11 đến gara QD, ngõ 68 Dương Đình Nghệ.
Giờ ngày 12 tháng 11, làm lốp cạnh Auto Phạm Mạch.
Bảy giờ ngày 13 tháng 11, đi Tiên Dương, Đông Anh sang cổng kho công ty Vạn Thăng Long.
8 giờ ngày 13 tháng 11, ăn sáng quán cà phê cách cổng công ty Van Thăng Long khoảng 20 m.
10 giờ ngày 13 tháng 11, tiệm lốp sơn tóc đỏ. 13 giờ ngày 13 tháng 11, phố Yên Ninh, xưởng điều hòa hồi.
Theo đó, những người đến địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú và liên hệ.
Ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
hoặc cdc hà nội theo số điện thoại hai trăm bốn mươi một nghìn hai mươi hai nhánh hai chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm để được hướng dẫn và tư vấn
Công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Nigiko và công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ Rainbow cùng thị xã Giá Rai.
Số ca mắc covid mười chín trong cộng đồng còn lại thuộc thành phố Bạc Liêu 24 ca, huyện Đông Hải 17 ca, huyện Vĩnh Lợi 7 ca, huyện Hồng Dân 5 ca.
Trường hợp trên địa bàn huyện Hồng Dân, Bệnh viện Quân y tỉnh 5 ca, hai trường hợp sàng lọc tại Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu.
Và ba trường hợp sàng lọc tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Vũ Medic Bạc Liêu.
Cũng trong sáng ngày 7 tháng 11, Bạc Liêu ghi nhận thêm một trường hợp tử vong do Covid-19.
Đến nay, tỉnh có 40 trường hợp tử vong do Covid-19.
Ngày hôm nay, ông Văn Công Chính, Giám đốc Sở Y tế Vĩnh Long cho biết.
Ngày đầu xét nghiệm sàng lọc ở thành phố Vĩnh Long, ngành y tế đã phát hiện 130 trường hợp dương tính COVID-19.
Trong đó có 111 trường hợp có kết quả khẳng định PCR.
Hôm nay chúng tôi tiếp tục xét nghiệm sàng lọc các nơi còn lại ở thành phố Vĩnh Long.
Quyết tâm tách hết F, ông Minh thông tin thêm.
Cùng ngày, Sở Y tế Vĩnh Long cho biết tỉnh vừa ghi nhận thêm 74 trường hợp dương tính COVID-19.
Trong đó có 31 trường hợp qua khám sàng lọc tại các bệnh viện, phòng khám và cơ sở y tế trong tỉnh.
Hai trường hợp qua sàng lọc cộng đồng tại phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh và xã Trung Ngãi, huyện Vũng Liêm.
Trường hợp chuyển từ F1 thành F khi được cách ly tại các trung tâm y tế.
Đáng chú ý là ổ dịch ở thị trấn Cái Nhum.
Huyện Mang Thít ghi nhận thêm 18 trường hợp khi xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng.
Như vậy, tính từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 7 tháng 11, Vĩnh Long ghi nhận 3.272 trường hợp dương tính COVID-19.
Điều trị khỏi bệnh 2 577 trường hợp, có 47 trường hợp tử vong.